Tiếp theo, vì tình hình dịch căng thẳng, lo ngại trở thành Thượng Hải số 2.
Bắc Kinh đã yêu cầu đóng cửa các trường học cũng như tạm dừng đám cưới và đám tang.
Để tránh cảnh phong tỏa như Thượng Hải.
Theo Guardian, Sở Giáo dục của thành phố Bắc Kinh đã yêu cầu đóng cửa trường học.
Từ ngày 29 tháng 4 và cho biết chưa xác định được khi nào các trường có thể mở cửa lại.
Bắc Kinh nhanh hơn nhiều các nơi khác ở Trung Quốc trong việc áp đặt các hạn chế.
Khi số ca mắc vẫn ở mức thấp.
Giới chức thành phố cho biết chỉ ghi nhận 50 ca mắc Covid-19 vào ngày 28 tháng 4.
Nâng tổng số ca nhiễm trong làn sóng mới nhất lên 150 trường hợp.
Giới phân tích ước tính rằng hơn 340 triệu người ở Trung Quốc đang sống.
Trong cảnh phong tỏa một phần hoặc toàn phần ở Trung Quốc.
Trước đó, Bắc Kinh đóng cửa một số địa điểm công cộng và siết quy định ở những nơi khác.
Trong lúc nhà chức trách test cho hầu hết 22 triệu dân thủ đô để tránh cảnh phong tỏa như Thượng Hải.
Thủ đô Trung Quốc đã phong tỏa một số khu dân cư, tòa nhà văn phòng.
Và một trường đại học sau khi phát hiện ca nhiễm.
Động thái siết kiểm soát tại Bắc Kinh là nhằm để thủ đô không rơi vào tình trạng như Thượng Hải.
Khi dịch mới bùng phát ở Thượng Hải, số ca nhiễm đều dưới mức 100 ca mỗi ngày.
Trong giai đoạn từ mùng 1 tháng 3 tới mùng 10 tháng 3.
Số ca mắc sau đó tăng gấp đôi rồi vượt mức 700 ca một ngày vào ngày 20 tháng 3.
Tới cuối tháng 3, Thượng Hải ghi nhận.
Hàng nghìn ca mắc mới mỗi ngày, thành phố buộc phải phong tỏa toàn diện.
Cho tới nay, Bắc Kinh phần lớn vẫn cho phép người dân đi làm, trừ khi có ca nhiễm.
Và cần phải phong tỏa cục bộ.
Với những kinh nghiệm rút ra để tránh đi vào vết xe đổ của Thượng Hải.
Có thể thấy Bắc Kinh đang có những biện pháp phòng dịch khá hiệu quả.
Đảm bảo đời sống cho người dân trước tình hình dịch bệnh đang căng thẳng tại đất nước này.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin sáng ngày 30 tháng 4 của chúng tôi.
Chúc quý vị có một kỳ nghỉ lễ vui vẻ, ý nghĩa, vạn dặm bình an.
Để tận hưởng trọn vẹn từng khoảnh khắc bên gia đình và bạn bè.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Những thông tin mới nhất về tình hình dịch bệnh cũng như các tin tức dịp lễ.
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật đến quý vị trong những bản tin tiếp theo.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.